Tại xã Tân Trào, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang đã diễn ra nhiều hoạt động ý nghĩa nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Điểm nhấn là hội trại về nguồn với chủ đề Thanh niên làm theo lời Bác đã thu hút sự tham gia của đông đảo cán bộ, chiến sĩ, đoàn viên thanh niên cùng người dân trong và ngoài tỉnh.
Tân Trào là căn cứ địa cách mạng nơi có nhiều di tích lịch sử gắn liền với cuộc cách mạng giành độc lập dân tộc.
Từ Tân Trào, những chủ trương chỉ thị của Bác, của Đảng đã truyền đi khắp đất nước để lãnh đạo thành công cuộc tổng khởi nghĩa giành chính quyền trong cả nước tháng 8 năm 1945.
Hội trại thanh niên làm theo lời Bác là dịp để ôn lại truyền thống đấu tranh kiên cường bất khuất của các thế hệ cha anh, xác định rõ trách nhiệm của thế hệ trẻ trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xây dựng quê hương đất nước ngày càng phát triển.
Dịp để giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ và các đơn vị bạn đến giao lưu để tiếp tục tuyên truyền quảng bá.
Khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào và cũng là cái dịp mà để các bạn cùng giao lưu văn hóa đặc sắc của các dân tộc, các vùng miền ở trên địa bàn của các tỉnh, các miền trên Tổ quốc.
Hội trại có sự tham gia của 54 đơn vị đến từ các xã, thị trấn, trường học trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang, đoàn thanh niên các cơ quan trung ương và các tỉnh lân cận.
Tại hội trại đã diễn ra nhiều hoạt động như thi đấu thể thao, các trò chơi dân gian, các hoạt động văn hóa văn nghệ, du lịch trải nghiệm độc đáo.
Về đây thì rất là xúc động, xen lẫn một chút niềm tự hào về sự phát triển của quê hương Tân Trào, nơi cội nguồn cách mạng cũng như là nơi cội nguồn của cơ quan văn phòng Chính phủ.
Rất hy vọng là sẽ có dịp nhiều lần để trở lại đây và mang những cái tình cảm cũng như là những cái có thể giúp đỡ được để cho quê hương cách mạng phát triển.
Sau 74 năm, quê hương cách mạng Tân Trào đã không ngừng đổi mới và phát triển.
Năm 2015, Tân Trào là một trong những địa phương đầu tiên của tỉnh Tuyên Quang về đích nông thôn mới.
Với truyền thống của quê hương cách mạng Tân Trào, chính quyền và người dân huyện Sơn Dương tiếp tục phát huy những thành quả đã đạt được, khắc phục những khó khăn, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ các cấp, nhiệm kỳ.